Cuối năm 1952, chỉ thị của Trung ương giao cho Yên Bái nhiệm vụ mở đường 13A từ Tuyên Quang đi qua Yên Bái tới Sơn La để phục vụ mặt trận Điện Biên Phủ.
Với nòng cốt là đơn vị công binh và các lực lượng thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến cùng nhân dân các huyện thị của tỉnh Yên Bái.
Ngày đêm đục đá san đồi, xây dựng tuyến đường phục vụ cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cùng với bến phà Hiên qua sông Chảy, trên tuyến đường 13A còn bến phà Âu Lâu, một trong những điểm trung chuyển quan trọng cho mặt trận Điện Biên Phủ.
Những chiếc phà thô sơ tại bến phà Âu Lâu đã vận chuyển hàng triệu tấn xe máy, vũ khí, khí tài, lương thực cùng hàng vạn bộ đội, chủ lực vượt sông an toàn.